Không chịu tác động của không khí lạnh, trời vẫn có nắng và nhiệt độ tiếp tục duy trì trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Trong khi miền Bắc chuyển mưa rét, miền Trung chuyển lạnh thì ở Nam Bộ và Tây Nguyên.
Ngày mai vẫn là ngày nắng mạnh từ sớm.
Nhiệt độ ngày ở khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì mức cao trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến mức từ 33 đến 35 độ.
Và nắng nóng cục bộ vẫn xuất hiện ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ. Trên biển, do ảnh hưởng của rãnh mây bị đẩy xuống.
Không khí lạnh, vì thế mà ở khu vực Vịnh Bắc Bộ vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm xuống còn từ 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật.
Trong khi đó, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Gió hướng đông đến đông nam chỉ thổi với cường độ yếu ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Trời không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Còn đối với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió cũng chuyển sang hướng đông bắc đến đông.
Cường độ ở mức cấp 4, sóng biển ở cả hai huyện đảo đều thấp dưới 2 mét.
Trời không có mưa rông, biển lặng, thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.